Liên quan đến tình hình phòng chống dịch bệnh, với số lượng trữ và tốc độ tiến hành hiện nay thì tới ngày 15 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm hết số lượng vaccine hiện có.
Vì vậy, thời gian hiện tại cũng là giai đoạn thành phố đạt được tỷ lệ tiêm chủng cao nhất với 300.000 mũi mỗi ngày.
Tính đến ngày 9 tháng 9, thành phố đã tiêm cho hơn 7 307.000 người.
Trong đó tổng số mũi 1 là hơn 6 335 và mũi 2 là 970.
Số người được tiêm trên 65 tuổi có bệnh nền là hơn tám trăm linh.
Đến nay, tp hcm được Bộ Y tế cấp đủ vaccine để phủ 100% mũi một cho những người từ 18 tuổi trở lên.
Do đó, thành phố khẳng định từ nay đến ngày 15 tháng 9 sẽ tiêm hết lượng vaccine đang có.
Và sẽ đạt yêu cầu độ phủ do Bộ Y tế đưa ra.
Vì vậy thời điểm tới đang cần thêm nguồn cung vaccine chứ không lo về tốc độ.
Riêng đối với vaccine Verocell, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu triển khai tiêm chủng loại này từ ngày 13 tháng 8.
Quy định sau từ 3 đến 4 tuần sẽ tiêm mũi hai.
Do đó bắt đầu từ ngày 3 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm vaccine Verocell mũi 2.
Tuy nhiên số lượng tiêm vẫn còn rất thấp.
Tuy nhiên, từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 9, số lượng tiêm đang tăng dần mỗi ngày.